Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4 có tên quốc tế là bão Podun.
Ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra công điện.
Chỉ đạo tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Bao gồm cả số ghe thuyền các xã bãi ngang ven biển đầm phà.
Công điện của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo các địa phương ven biển tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết về diễn biến hướng di chuyển của bão.
Để chủ động phòng tránh.
Tổ chức kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi tránh trú an toàn.
Kết thúc vào lúc 19 h ngày 28 tháng 8.
Công điện cũng kêu gọi các địa phương thường xuyên theo dõi diễn biến của cơn bão số 4.
Để chỉ đạo triển khai phương án bảo đảm an toàn cho các công trình, nhà cửa.
Khu vực ven biển, an toàn cho khách du lịch tại các khu du lịch, bãi tắm biển.
Chỉ đạo các địa phương triển khai tổ chức thu hoạch nhanh gọn vụ lúa hè thu 2019.
Và diện tích nuôi trồng thủy sản và ra soát sẵn sàng sơ tán dân trong trường hợp cần thiết.